Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa chỉ đạo Sở Xây dựng thành phố buộc chủ đầu tư công trình khách sạn Eden.
Đường Võ Nguyên Giáp, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn phải tháo dỡ phần xây dựng sai giấy phép là 129 phòng.
Công trình khách sạn Eden được cấp phép xây dựng với quy mô một hầm, 22 tầng nổi với 96 phòng ngủ.
Tuy nhiên trong quá trình thi công, chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Thùy đã tự ý nâng số phòng ngủ.
Từ 96 lên 225 phòng, vượt 129 phòng.
Thanh tra Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã xử phạt chủ đầu tư 50 triệu đồng và nhà thầu thi công 40 triệu đồng.
Thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu chủ đầu tư có 60 ngày để tự tháo rỡ những hạng mục không đúng như trong giấy phép.
Sau thời gian này, cơ quan chức năng sẽ thực hiện cưỡng chế.
Thời gian qua, tại Đà Nẵng liên tiếp xảy ra nhiều trường hợp xây dựng trái phép như tổ hợp khách sạn Mường Thanh.
Khu du lịch biển Tiên Sa, căn hộ cao cấp Sơn Trà, dự án tổ hợp khách sạn và căn hộ Central Coast.
Nhiều cán bộ lãnh đạo vì buông lỏng vai trò tham mưu, quản lý nhà nước về trật tự xây dựng đô thị đã bị kỷ luật.